Là một trong những vấn đề nóng được người dân quan tâm, ngay sau phiên đăng đàn trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Y tế trước Quốc hội.
Nhiều cử tri đã đưa ra những đánh giá về phần trả lời của vị tư lệnh ngành y tế.
Theo dõi sát sao phiên chất vấn của Bộ trưởng Bộ Y tế, những câu hỏi của các đại biểu Quốc hội cũng là vấn đề mà người dân quan tâm.
Các cử tri cũng có nhiều nhận định về giải đáp của người đứng đầu ngành y.
Tôi thấy rằng là cái thứ nhất đấy là các đại biểu cũng đã hỏi trực tiếp thẳng thắn vào những cái nội dung mà cử tri bức xúc.
Và Bộ trưởng cũng đã trả lời được cơ bản những cái nội dung đó.
Nhưng về phía cá nhân ấy, thì tôi thấy thế này, các cái nội dung câu hỏi với cái ý kiến trả lời Bộ trưởng.
Nó vẫn chưa toát lên được.
Cái mà làm sao để nâng cao cái năng lực, hiệu quả, chất lượng của cái việc khám chữa bệnh.
So với cái kỳ trước với cái kỳ này thì là Bộ trưởng Bộ Y tế đã có nhiều cái tiến bộ.
Tiến bộ đáng mừng.
Vì hầu hết những ý kiến của các đại biểu Quốc hội chất vấn.
Thì Bộ trưởng đều nắm được khá sâu các vấn đề mà các cử tri quan tâm.
Mà khi trả lời thì là cũng rõ ràng, cũng mạch lạc.
Nên là thấy rằng là đây là cũng thông qua đó thì thấy rằng là đồng chí Bộ trưởng của chúng ta cũng đã có cái sâu sát cơ sở.
Đã trăn trở với cái trách nhiệm là tư lệnh của ngành, của Bộ Y tế.
Quan tâm làm sao để nâng cao chất lượng của ngành y tế.
Đặc biệt là trong công tác phục vụ khám chữa bệnh, cũng là chăm sóc đảm bảo đời sống cho người dân.
Câu hỏi rất là đa dạng.
Bao phủ tất cả các lĩnh vực từ dự phòng, khám chữa bệnh điều trị, bảo hiểm y tế, đào tạo.
Rồi các cái chính sách đối với cán bộ y tế rất là rộng.
Và chúng tôi nghĩ là hôm nay thì tôi theo dõi, tôi thấy là hôm nay là cái cơ hội mà tôi thấy Bộ trưởng giải trình rất nhiều.
Nói rất rõ, rất đầy đủ các khía cạnh mà các đại biểu Quốc hội nêu ra.
Nhìn chung thì tôi chưa thấy có đại biểu nào có vẻ.
Chất vấn một cách gay gắt và những cái khó khăn.
Sau phiên chất vấn, cử tri cũng bày tỏ kỳ vọng vị bộ trưởng sẽ có nhiều hành động thực tiễn quyết liệt hơn.
Cụ thể hơn để ngành y tế trong thời gian tới sẽ có những sự chuyển biến tích cực, đảm bảo quyền lợi về sức khỏe cho người dân.
Ý kiến của các đại biểu Quốc hội cũng tham gia phát biểu đánh giá không ngoài mục đích là nhằm nâng cao cái đời sống phục vụ cho nhân dân.
Thì tôi thấy rằng là các đại biểu cũng phát biểu rất là thực tế.
Qua các đại biểu phát biểu thì tôi thấy rằng là Bộ trưởng Y tế trả lời ý kiến của các đại biểu cử tri, của đại biểu Quốc hội.
Thì tôi thấy rằng là cũng trả lời rất là chân thành và tiếp nhận ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Và cũng nguyện vọng là trong cái thời gian tới làm thế nào là khắc phục những cái điểm mà còn tồn tại trong ngành y tế.
Mà chưa làm được, phục vụ cho nhân dân chưa chu đáo thì Bộ trưởng cũng đã nhận và tới để làm nào không ngoài mục đích.
Tức là phục vụ đời sống nhân dân một cách tốt hơn mà nhân dân cũng đang mong muốn.
Cứ như thế, những cái lời mà Bộ trưởng phát biểu vừa rồi mà phát huy thì tôi thấy là nhân dân sẽ tin tưởng.
Vì giáo dục và y tế là dân dân rất quan tâm, mà nhất là y tế là về sức khỏe.
Đối với người già, những người được bảo hiểm, học sinh, trẻ em.
Thì tôi thấy là người ta sẽ tin tưởng.
Nếu mà mình cứ cái đà phát biểu như thế này và hứa trước Quốc hội.
Chữa các cử tri thì tôi thấy là chắc chắn sẽ cùng với xã hội phát triển được.
Kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 có rất nhiều nội dung quan trọng.
Có nhiều kỳ vọng và thách thức cũng như trọng trách mà bản thân mỗi đại biểu Quốc hội cần cố gắng.
Để bảo đảm tốt nhất quyền làm chủ của nhân dân, xứng đáng là người đại biểu của dân, do dân và vì dân.